Tại hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Nhật Bản lần thứ 12, các nhà lãnh đạo đánh giá cao hợp tác của Nhật Bản với các nước Mekong trong cuộc chiến chống COVID-19, cũng như kết quả hợp tác trong hơn một thập kỷ qua.
Hội nghị ghi nhận những tiến triển trong triển khai chiến lược Tokyo 2018, tầm nhìn phát triển công nghiệp Mekong 2.0, sáng kiến Mekong Nhật Bản về các mục tiêu phát triển bền vững hướng tới năm hai nghìn.
Sáng kiến Kusanone Mekong về phát triển bền vững, lãnh đạo các nước đánh giá kinh tế thế giới nói chung và khu vực Mekong nói riêng đang tiếp tục đối mặt với những thách thức to lớn do đại dịch COVID-19, thiên tai và các bất ổn địa chính trị.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định đóng góp quan trọng của quan hệ đối tác chiến lược Mekong Nhật Bản đối với phát triển kinh tế xã hội của các nước thành viên cũng như đối với hòa bình, ổn định và phồn vinh ở khu vực.

Hợp tác nghiên cứu dịch tễ học, phát triển và sản xuất vaccine, bảo đảm tiếp cận vaccine công bằng và hợp lý cho tất cả các nước. Tăng cường hợp tác về quản lý bền vững nguồn nước Mekong, ứng phó với thiên tai và biến đổi khí hậu. Trong đó, chú trọng bảo tồn đa dạng sinh học, nâng cao năng lực cảnh báo sớm, phòng chống hạn hán và lũ lụt và phát triển nông nghiệp thông minh.
Kết thúc hội nghị, các nhà lãnh đạo đã thông qua tuyên bố chung Hội nghị cấp cao Mekong Nhật Bản lần thứ 12 và nhất trí tổ chức Hội nghị cấp cao Mekong Nhật Bản lần thứ 13 trong năm 2021 tại Nhật Bản.